Thưa quý vị và các bạn, tại Bắc Bộ, một rãnh áp thấp phát triển từ mặt đất lên tới độ cao 1.500 m.
Bị khối không khí lạnh từ lục địa Trung Quốc đẩy xuống.
Trong khi đó, trên mực 5.000 m lại có thêm một dòng gió mạnh từ khu vực Thượng Lào di chuyển sang.
Tương tác giữa rãnh áp thấp, không khí lạnh và dòng gió mạnh sẽ tạo ra một đợt mưa rào và rông trên diện rộng ở Bắc Bộ.
Từ ngày 3 tháng 4 đến ngày 7 tháng
Trong đó khu vực Trung Du, vùng núi sẽ là những nơi có mưa vừa đến mưa to, thậm chí có nơi mưa rất to và dông mạnh.
Đáng ngại hơn là tổ hợp hình thái thời tiết này sẽ tạo ra dòng thăng mạnh và có khả năng rất cao gây ra tố, lốc, nhất là khả năng xảy ra mưa đá.
Riêng trong đêm nay và ngày mai thì miền Bắc vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu, nên thời tiết chủ đạo vẫn là nhiều mây.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn, trưa chiều mưa giảm, trời khô ráo hơn. Nền nhiệt ngày mai sẽ từ 23 đến 25 độ.
Còn khu vực Tây Bắc Bộ ngày mai trời vẫn còn nắng sớm và nhiệt độ cao từ 28 đến 31 độ.
Lui xuống Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến phần phía Bắc của tỉnh Quảng Bình cũng chịu tác động của khối không khí lạnh suy yếu.
Nên trong đêm nay và sáng ngày mai, ở đây vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Đến trưa và chiều mai, mây giảm, trời chuyển nắng nhẹ và nền nhiệt cao từ 26 đến 29 độ.
Còn với khu vực các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Bình Thuận, trời sẽ có nắng từ sớm và nhiệt độ cao từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai tiếp tục nằm trọn trong khối không khí biển ổn định.
Nên trên cả hai khu vực tiếp tục xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao từ 34 đến 36 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Đông tiếp tục duy trì tình trạng nóng gay gắt với mức nhiệt cao từ 36 đến 37 độ.
Cục bộ một vài nơi nhiệt độ còn cao sấp xỉ 38 độ.
Còn ở khu vực miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ cũng ở mức cao là từ 35 đến 36 độ.
Trên biển, hiện tượng sương mù xuất hiện ở vịnh Bắc Bộ sẽ khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Còn với hai huyện đảo là Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa, trời không mưa, nắng ráo, gió yếu, sóng thấp và biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại